Thưa quý vị, trước tình trạng số lượng người dân đến làm hộ chiếu mẫu mới quá đông.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Đà Nẵng đã thực hiện phân luồng và đẩy mạnh hướng dẫn.
Người dân làm thủ tục cấp hộ chiếu trực tuyến qua cổng dịch vụ công để hạn chế tình trạng quá tải và chờ đợi.
Thao tác nhanh chóng, dễ dàng, tiện lợi, tiết kiệm thời gian và chi phí đi lại.
Việc làm hồ sơ cấp hộ chiếu trực tuyến được người dân đánh giá cao.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Đà Nẵng từ 7 giờ sáng, thế nhưng đã có hàng trăm người ngồi đợi. Anh Phạm Hữu Thắng đã được hướng dẫn.
tại phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tp đà nẵng

Trực tuyến như thế này thì các thao tác mình làm trên máy tính hoặc là trên điện thoại thì nó rất là tiện và nhanh, nhanh chóng đỡ ách tắc và thời gian chờ đợi lâu cho người dân. Tại phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Đà Nẵng, mỗi ngày có gần 200 lượt công dân đến làm hồ sơ cấp hộ chiếu. Từ ngày triển
Khai cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử theo mẫu mới.
Số lượng người dân đến làm thủ tục tăng gấp 2 lần so với trước đây.
Lực lượng xuất nhập cảnh đã tăng ca với quyết tâm giải quyết hết hồ sơ trong ngày.
Làm hết việc chứ không hết giờ.
Đồng thời, phòng quản lý xuất nhập cảnh cũng đã phân luồng và hướng dẫn người dân.
Làm hồ sơ trực tuyến đối với những người đã đủ điều kiện.
Nhận thấy được sự tiện lợi, nhanh chóng.
Nhiều người dân cũng đã tiến hành thao tác trên điện thoại, không phải mất công chờ đợi.
Quyết tâm là.
Ngày càng là thực hiện có hiệu quả hơn cái đề án 06 về chuyển đổi số.
Thì theo cái thực hiện cái chỉ đạo của giám đốc công an thành phố.
Thì phòng quản lý xuất nhập cảnh cũng đã thực hiện cái việc là phân luồng trực tuyến.
Và trực tiếp trong cái việc tiếp nhận hồ sơ thủ tục cấp hộ chiếu.
Thì người dân mà khi có cái số điện thoại chính chủ.
Đã được tích hợp với cái căn cước công dân.
Thì người dân có thể là đến để mà.
Làm cái việc mà thủ tục cấp.
Hộ chiếu qua cái tài khoản dịch vụ công trực tuyến.
Thì nó thuận lợi hơn và nó tiết kiệm được cái thời gian.
Hoặc là người dân có thể ở nhà cũng có thể là thực hiện cái việc này một cách dễ dàng.
Trong đợt cao điểm 90 ngày đêm cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Đà Nẵng đã cấp hơn 12 hộ chiếu.
Trong đó có nhiều hồ sơ trực tuyến.
Có thể thấy việc làm hồ sơ online trên cổng dịch vụ công đã mang lại nhiều lợi ích.
Tiết kiệm thời gian, công sức và chi phí cho người dân.
Tuy nhiên, vì nhiều người dân vẫn chưa tích hợp số điện thoại chính chủ vào căn cước công dân.
Nên việc làm hồ sơ cấp hộ chiếu trực tuyến vẫn chưa thể triển khai rộng rãi.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến khích người dân.
Nên đến các nhà mạng để tích hợp thông tin.
Tạo điều kiện thuận lợi để làm thủ tục trên cổng dịch vụ công.
phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố đà nẵng